Thưa quý vị, để giúp đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình sớm thu hoạch lúa.
Bảo đảm năng suất trước thời tiết khắc nghiệt. Đồn biên phòng Cà Seng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã huy động lực lượng, phương tiện xuống đồng thu hoạch lúa vụ đông xuân.
Bà con đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang vào vụ gặt.
Dưới cái nắng như đổ lửa, với phương châm lúa chín tới đâu, thu hoạch tới đó.
Cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng Cà Seng đã tích cực xuống đồng cùng bà con thu hoạch vụ mùa.
Dự án lúa nước Rục Làn được Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đầu tư nhiều năm trước với diện tích 10 ha.
Để hướng dẫn, giúp đỡ bà con người Rục tại ba bản sản xuất lúa nước, từ đó chủ động nguồn lương thực tại chỗ.
Đến nay, đồng bào dân tộc thiểu số đã duy trì có hiệu quả mô hình trồng lúa nước lục làn với diện tích 5,3 ha.
Bằng phương pháp cầm tay chỉ việc, Bộ đội Biên phòng Cà Seng đã hướng dẫn bà con dân bản nắm bắt được kỹ thuật trồng trọt.
Chăm sóc, thu hoạch và có nguồn lương thực ổn định để nâng cao đời sống.
Năng suất lúa hàng năm đạt khoảng từ 45 đến 50 tạ một hectare.